Một vận động viên tham gia giải siêu marathon quốc tế Đà Lạt Ultra Trail 2020 lần thứ tư bị mất tích vào trưa nay do nước lũ cuốn trôi.
Tới lúc 16 giờ chiều nay, lực lượng tìm kiếm và cứu hộ cứu nạn đã tìm thấy thi thể của nam vận động viên này.
Vị trí được tìm thấy tại đường đi Cổng Trời nằm trong khu vực của Suối Vàng, đoạn qua thôn Đan Kia, thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương.
Vào sáng cùng ngày, khoảng 5.000 vận động viên tham dự thi đấu.
Tuy nhiên, đến trưa cùng ngày, tại khu vực Đà Lạt, Lạc Dương có mưa lớn kéo dài, mưa khiến cho các sông suối dâng cao.
Nam vận động viên chưa xác định được tên tuổi đã mất tích khi tham gia đường chạy.